Hôm nay, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã đưa ra xét xử vụ án tham ô tài sản, cố ý làm trái quy định nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công ty cho thuê tài chính 2, viết tắt là ALC2, thuộc Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam do Vũ Quốc Hảo, nguyên tổng giám đốc công ty ALC2 và Đặng Văn Hai, nguyên chủ tịch hội đồng thành viên công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng và thương mại Quang Vinh thực hiện.
Đây là một trong 8 vụ án trọng điểm mà Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng yêu cầu đưa ra xét xử trước thời điểm diễn ra Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Theo cáo trạng, hai bị cáo Vũ Quốc Hảo và Đặng Văn Hai cùng bị truy tố hai tội tham ô tài sản và cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Trong thời gian từ năm 2007 đến đầu năm 2009, Vũ Quốc Hảo đã chỉ đạo tổ chức thực hiện nghiệp vụ cho thuê tài chính dưới hình thức ký hợp đồng giải ngân đầu tư tài sản cho thuê, thực chất là cho vay trái quy định, vi phạm quy định của nhà nước về cho thuê tài chính, dẫn đến mất khả năng thanh toán.
Với mục đích giảm nợ xấu, tránh bị thanh kiểm tra, Hảo đã đưa ra chủ trương bàn bạc thống nhất với các doanh nghiệp có quan hệ thuê tài chính tại ALC2 để ký và thực hiện các hợp đồng thuê tài chính, hợp đồng mua bán tài sản.
Theo nghiệp vụ cho thuê tài chính, trái với các quy định về hoạt động cho thuê tài chính để sử dụng tiền của ALC2 xử lý nợ xấu tại ALC2.
Ngoài ra, để nhanh tiến trình cổ phần hóa, Hảo đã chỉ đạo nhân viên thỏa thuận với các doanh nghiệp thuê tài chính tại ALC2, ký kết các hợp đồng thuê tài chính, mua bán tài sản với mục đích tạo doanh thu trong hoạt động thuê tài chính tại ALC2.
Hảo bàn bạc với Hai ký và thực hiện 7 hợp đồng để ALC2 giải ngân số tiền 501 tỷ đồng, gây thiệt hại hơn 329 tỷ đồng. Phiên tòa dự kiến kéo dài đến ngày 30 tháng 11 năm 2015.